Tỉnh Thanh Hóa có diện tích rộng, đường điện đi qua nhiều khu vực có địa hình phức tạp như đồi núi, rừng tự nhiên hay rừng trồng sản xuất.
Chính vì vậy mà việc đảm bảo hành lang an toàn lưới điện luôn được đặt lên hàng đầu trong những năm qua.
Huyện Ngọc Lặc có diện tích rừng trồng sản xuất tập trung khoảng 850 ha, gần một nửa trong số 270 km chiều dài đường dây trung áp của huyện.
Nằm trong phần diện tích rừng trồng nói trên. Điều này đã tạo ra những trở ngại không nhỏ.
Nhưng với nhiều nỗ lực quyết tâm, điện lực Ngọc Lặc đã phát quang được toàn bộ hành lang an toàn lưới điện tại địa bàn.
Về cơ bản là bà con là đồng thuận về cái việc mà phát quang hành lang an toàn lưới điện.
Tuy nhiên, khi đường dây điện mà đi qua rừng cây thì không tránh khỏi ảnh hưởng đến quyền lợi của các hộ trồng rừng.
Cho nên là đôi lúc các hộ cũng còn chưa được thông.
Tuy nhiên sau khi được tuyên truyền vận động thì các hộ cũng cơ bản là ủng hộ ngành điện trong việc phát quang hành lang an toàn lưới điện.
Với mạng lưới điện trải rộng trên khắp các vùng địa hình từ miền biển, đồng bằng, trung du đến miền núi.
Nhiều năm qua, Công ty Điện lực Thanh Hóa đã cương quyết xử lý nhiều công trình vi phạm hành lang bảo vệ an toàn lưới điện cao áp.
Và vi phạm khoảng cách pha đất tháo gỡ vướng mắc, quyết tâm giảm thiểu các điểm vi phạm hành lang an toàn lưới điện.
Để giảm sự cố lưới điện và đảm bảo độ tin cậy cung cấp điện, độ hài lòng của khách hàng.
Công ty Điện lực Thanh Hóa đã tập trung là làm tốt công tác tuyên truyền cho nhân dân trên địa bàn khu vực.
Thứ hai là tranh thủ sự ủng hộ của cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương.
Đặc biệt là ban chỉ đạo đảm bảo an toàn hành lang lưới điện của tỉnh, của huyện.
Cái thứ ba là quyết liệt trong chỉ đạo, điều hành xuống các đơn vị cơ sở, cấp huyện để tập trung giải phóng hành lang an toàn lưới điện.
Sau nhiều thiệt hại nặng nề do thiên tai tại Thanh Hóa trong những năm vừa qua.
Việc bảo đảm hành lang an toàn lưới điện càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết.
Và để đạt được điều đó, cùng với những nỗ lực của ngành, rất cần sự chung sức của chính quyền và nhân dân địa phương.
Để nâng cao hiệu quả các hoạt động phòng ngừa rủi ro cho mạng lưới điện.